Vào khoảng 12 giờ ngày hôm nay tại bản Hốc, xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mường La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Thào Thị Bâu và Thào Thị Mì cùng chú bản Hủy Nhà, xã Phiêng Cằm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan.
Các đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên sang địa bàn Lai Châu, giao cho một người không rõ.
Bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.